Tại New York, Hoa Kỳ, Ủy ban các vấn đề kinh tế tài chính trực thuộc Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Đã tổ chức phiên thảo luận chung với chủ đề xây dựng lại tốt đẹp hơn sau đại dịch covid mười chín.
Bảo đảm nền kinh tế toàn cầu công bằng hơn, xã hội hòa hợp hơn và phát triển bền vững hơn.
Đại diện cho Việt Nam, nước đang giữ chức Chủ tịch Ủy ban ASEAN tại New York 2020.
Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc nhấn mạnh.
Cần tăng cường hợp tác và đoàn kết quốc tế, thúc đẩy tiếp cận phổ cập và đồng đều vaccine chống dịch.
Chú trọng chăm sóc cho các đối tượng yếu thế trong xã hội, chú trọng chuyển giao công nghệ.
Hỗ trợ tài chính cho các nước đang phát triển.
Nhân dịp này, đại sứ cũng nêu những hành động của ASEAN nhằm ứng phó với đại dịch COVID-19.
Trong đó có việc lập quỹ ASEAN ứng phó với đại dịch và thúc đẩy thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững giai đoạn hai nghìn hai mươi.